Tại Quảng Bình, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 12 tháng 10 đến nay, trên địa bàn tỉnh có mưa to đến rất to, lũ trên sông Gianh lên nhanh, gây sạt lở mái ta luy đường sắt Bắc Nam, đoạn Ngọc Lâm - Lạc Sơn thuộc xã Châu Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Để bảo đảm an toàn cho người và phương tiện, từ 22 h ngày 13 tháng 10, đơn vị chức năng đã phong tỏa, cấm đi lại đoạn đường sắt qua xã Châu Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Đến thời điểm 12 giờ ngày 14 tháng 10, đoạn đường sắt trên vẫn bị phong tỏa.
Theo Công ty Cổ phần Đường sắt Quảng Bình, mái ta luy đường sắt bị sạt lở có chiều dài hơn 90 m, chiều sâu khoảng 12 đến 18 m, cá biệt có nhiều điểm chưa thể đo được do ngập sâu trong nước.
Công ty cổ phần Đường sắt Quảng Bình đã điều động nhân lực, vật lực khẩn trương khắc phục sự cố sạt lở mái ta luy.
Tuy nhiên, hiện ở Quảng Bình trời vẫn mưa to, nước sông lên nhanh và chảy mạnh, khiến việc khắc phục hậu quả gặp nhiều khó khăn.
Trong khi ở một vài điểm nền mái ta lui và đường sắt vẫn tiếp tục sạt lở.
Vì vậy, kế hoạch thông tuyến đường sắt trở lại đến thời điểm này vẫn chưa được thực hiện.